Trong khi đó ở phía Tây Bắc Bộ trời không mưa, cả hai khu vực này nhiệt độ đều có xu hướng tăng nhẹ, phổ biến trên 18 độ, trời rét nhẹ ở vùng núi và lạnh ở khu vực đồng bằng.
Trong ngày hôm nay, dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây, ở khu vực phía Tây Bắc Bộ trời không mưa, nắng từ sớm. Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh này tiếp tục duy trì ở ngưỡng cao từ 27 đến 31 độ. Còn ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 25 đến 27 độ.
Tuy nhiên, trạng thái nắng ráo sẽ không kéo dài vì lúc này ở lục địa Trung Quốc, một khối không khí lạnh đã bắt đầu tiến sát đến biên giới phía bắc nước ta.
Khoảng 16 đến 17 giờ chiều nay, nó sẽ tác động đến khu vực Hà Giang, Cao Bằng và Lạng Sơn. Đến tối và đêm nay ảnh hưởng ngay xuống khu vực Trung Du. Trước 23 giờ đêm thì nó sẽ tác động đến vùng đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội. Di
tuy nhiên trạng thái nắng giáo sẽ không kéo dài vì lúc này ở ngưỡng cao từ hai mươi bảy đến hai mươi bảy độ đến tối và đêm nay nó sẽ tác động đến khu vực trung du trước hai mươi ba giờ chiều nay nó sẽ tác động đến khu vực trung du trước hai mươi ba giờ chiều nay nó sẽ tác động đến khu vực trung du trước hai mươi ba giờ chiều nay nó sẽ tác động đến khu vực trung du

Đến 33 độ. Sau 23 giờ đêm nay, không khí lạnh sẽ bắt đầu tác động đến khu vực Thanh Hóa và Nghệ An và sáng ngày hôm sau sẽ ảnh hưởng đến khu vực Hà Tĩnh. Đến trưa và chiều mai thì gần như suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế đều chịu ảnh hưởng của không khí lạnh. Trời mưa và rét, cục bộ sẽ có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to. Còn với Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục bắt đầu ngày nghỉ cuối tuần với tiết trời nắng mạnh từ sớm. Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ dao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ. Còn ở Nam Bộ, nóng diện rộng 35-36 độ tiếp tục xảy ra ở các tỉnh miền Đông. Còn ở khu vực miền Tây, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ chiều nay ở Vịnh Bắc Bộ, gió sẽ chuyển dần sang hướng Đông Bắc với cường độ mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, khiến sóng biển cao từ 2 đến 3 mét khiến biển động.
Khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Đông Bắc với cường độ mạnh ở mức cấp 6, sau cũng sẽ tăng lên mức cấp 7, sóng biển cao trên 3 mét khiến biển động mạnh.
Trong khi đó ở khu vực phía Nam của Biển Đông cũng như vùng biển huyện đảo Trường Sa chưa chịu ảnh hưởng của không khí lạnh, gió vẫn duy trì hướng Đông Bắc, cường độ cấp 4, cấp 5, biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại